Theo nghiên cứu của SICO được công bố tại Diễn đàn Kinh tế Thế giới về ASEAN, chỉ tính riêng tại 6 quốc gia là Singapore, Thái Lan, Philippines, Malaysia, Indonesia và Việt Nam.
Thì đã có tới 28 triệu lao động sẽ phải chuyển đổi nghề nghiệp để có thể tồn tại trong kỷ nguyên 4.0.
Vậy các chính phủ cần phải làm gì và người lao động cần phải làm gì để thích ứng với yêu cầu mà cuộc cách mạng này đặt ra với lực lượng lao động?
Đó là nội dung của một trong những phiên thảo luận được mong chờ nhất trong buổi sáng ngày hôm nay tại Trung tâm Hội nghị Quốc gia Hà Nội.
Phiên thảo luận có sự hiện diện của Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam.
Nông nghiệp, sản xuất, xây dựng, giao thông vận tải là những ngành sẽ cắt giảm lao động mạnh với sự hiện diện của tự động hóa và trí tuệ nhân tạo.
Trong khi đó, bán buôn và bán lẻ, nhà hàng, khách sạn, tài chính bảo hiểm lại là những ngành sẽ xuất hiện những công việc mới, với những yêu cầu mới về kỹ năng và kiến thức.
Theo các chuyên gia, trên thực tế, quá trình này đã diễn ra từ lâu cùng với sự phát triển của khoa học công nghệ.
10 năm trước, chúng tôi không nghĩ là chúng ta sẽ nói đến những công việc như là an ninh mạng, phân tích dữ liệu, vân vân.
Nhưng bây giờ nó đã trở thành những công việc có tính chất thời thượng, chẳng ai có thể tưởng tượng nổi.
Các bậc phụ huynh cần chuẩn bị cho con cái của mình để thích ứng với những sự thay đổi bằng một tư duy mới và mở hơn.
Những kinh nghiệm của họ trước đây có lẽ là không đủ.
Trước thực tế này, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam khẳng định mọi người dân ở mọi lứa tuổi cần phải tiếp tục học tập, tiếp nhận kỹ năng mới để thích ứng với những thay đổi này.
Đối phó với những cái thách thức mới của lao động cũng như cơ hội thì chúng ta phải đẩy mạnh cái học tập suốt đời, học tập cho người lớn.
Cái cuộc cách mạng này là phải đem lại cơ hội cho tất cả. Và chúng ta phải chú ý hơn tới việc giúp những người cao tuổi.
Người ta cũng phải học để nắm bắt cái cuộc cách mạng này.
Trong đó đặc biệt là những cái nghề mà những nước như Việt Nam là đang có tỷ trọng rất lớn, ví dụ như là dệt may, mà chúng ta có thể học trên mạng những công nghệ mới, họ có thể tiếp cận với khách hàng không. Cùng với đó, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam khẳng định chính phủ Việt Nam sẽ tăng cường hỗ trợ quá trình tái đào tạo này, đồng thời tạo điều kiện tốt nhất để mọi người dân được tiếp cận tri thức, công nghệ và kỹ năng để đáp ứng những yêu cầu việc làm của kỷ nguyên 4.0.
Và điều chúng ta may mắn ngày hôm nay là chúng ta có công nghệ thông tin và các công nghệ liên quan để giúp cho cái việc học ấy được tốt hơn.
Không cần phải đến lớp, cũng thậm chí không cần, nhiều khi không cần phải có thầy, mà chúng ta có thể học trên mạng.
Ở Việt Nam hiện nay thì chúng tôi đang có những cái dữ liệu và đã có những cái dự án để khởi động sao cho tạo ra những cái kho tri thức để giúp mọi người, đặc biệt là những người cao tuổi, có thể bằng qua smartphone, bằng qua truyền hình để học, để nâng cao cái kiến thức của mình và thích ứng với cái yêu cầu mới.
Cũng tại phiên thảo luận, các chuyên gia quốc tế cho rằng không có một công thức chung cho mọi quốc gia trong giải quyết vấn đề việc làm trong kỷ nguyên 4.0.
Mỗi quốc gia, mỗi chính phủ, tùy thuộc vào mức độ phát triển và trình độ thực.
Tế của đội ngũ lao động, cần phải thiết kế những lộ trình riêng để hỗ trợ chuyển đổi lao động.
Tuy nhiên, các chuyên gia đều khẳng định việc hỗ trợ và thúc đẩy chuyển đổi lao động là vô cùng thiết thực với tất cả các quốc gia thuộc ASEAN.